Măng tươi là thực phẩm bán phổ biến.
Để tiếp cận, phóng viên chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn đã tìm đến một chợ dân sinh thuộc địa bàn quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Măng tươi ở đây chủ yếu bày bán ngay bên lề đường.
Đa phần, măng được đựng trong những thau nhựa.
Các thao măng đều để trần dưới nắng, không một vật che chắn, mặc cho bụi bẩn, khói xe.
Trên bề mặt thau đã nổi váng và những búp măng đã ngả màu ố.
Một điểm bán khác ở chợ Nguyễn Văn Trỗi, quận 3, măng cũng được bày bán la liệt, đủ loại từ tươi đến ngâm chua.
Theo lời giới thiệu của người bán, các loại măng này đều là măng rừng được chuyển từ Đắk Lắk về.
Qua quan sát, măng này đã xỉn màu, vỏ dai và nước ngâm măng có mùi khó chịu.
Tuy mang danh măng rừng nhưng giá lại khá rẻ, chỉ từ 20 đến 25.000 đồng một kg, khiến người mua không khỏi thắc mắc, hoài nghi về nguồn gốc thật sự của nó.
Liệu đó là măng rừng hay măng ngâm hóa chất rồi mượn danh?
Đang nói tới chất vàng ô.
Cái chất vàng ô này nó có tên khoa học là Auramine O.
Nó là một cái chất hóa học công nghiệp người ta sử dụng để mà nhuộm vải.
Thì mình mới sử dụng nó để mình làm cho cái măng nó có cái màu đẹp, vàng tươi, óng ánh, giòn, rất là bắt mắt.
Thì chúng ta rất là dễ lầm khi mà nhìn thấy cái măng này ở ngoài thị trường.
Dễ dàng mua lắm.
Theo nhiều lái buôn, đa số măng tươi bán ở chợ đều được ngâm với nước muối.
Nhưng thực tế, những loại măng này đã bị một số người buôn gian bán lận cho tắm hóa chất trước khi đem ra chợ tiêu thụ.
Vì lợi nhuận, nhiều cơ sở sản xuất đã sử dụng chất vàng ô để tắm măng.
Chất này tên hóa học là diarylmethane, là chất cực độc, được dùng chủ yếu trong công nghiệp nhuộm vải.
Chỉ cần một lượng nhỏ, các cơ sở sản xuất đã phù phép.
Biến măng kém chất lượng thành măng tươi, giòn, màu vàng sẫm để qua mắt người tiêu dùng.
Theo các chuyên gia, việc sử dụng các chất vàng ô để nhuộm màu bắt mắt cho măng có khả năng gây ngộ độc cao.
Nguy hiểm hơn, nếu tồn dư lâu dài những chất này có thể làm gia tăng khả năng gây ung thư.
Cục thực phẩm Hoa Kỳ đó, người ta cũng công bố nó là một trong ba chất hàng đầu gây nên ung thư.
Thế nhưng mà chúng ta lại sử dụng.
Nó để làm cái nhuộm cho măng tươi.
Người ta đem cái chất này người ta thí nghiệm trên cái động vật trước.
Thì người ta thấy rằng nó hại tế bào gan, tế bào thận, tế bào xương.
Nhưng mà sử dụng trên người đó thì người ta lại ghi nhận một số trường hợp.
Thì có buồn nôn, có nôn, có chóng mặt.
Và người ta cũng chưa ghi nhận được cái thời gian sử dụng bao lâu.
Thì nó sẽ gây hại, đưa đến ung thư.
Nhưng mà khởi đầu là người ta có thể nhận biết được thông qua các triệu chứng như thế.
Ngoài chất vàng ô để măng chua được ngon và trắng hơn.
Người bán còn sử dụng cả chất axit chanh.
Axit chanh được sử dụng để tạo độ chua, tẩy trắng.
Đây là hóa chất công nghiệp để tẩy nhuộm.
Cái axit chanh hay là axit citric là nó tổng hợp, nó chế biến từ cái vị chua của chanh.
Tuy nhiên người ta sử dụng cái axit citric này cho trong cái công nghiệp.
Để làm giúp tẩy cũng như là công nghiệp chế biến.
Rồi sau đó người ta phải bỏ nó đi, loại bỏ cái chất này đi rồi mới dùng.
Tuy nhiên khi mà những cái người không phải làm trong cái công nghiệp mà chỉ chế biến có tính cách là gia đình.
Thì người ta lại sử dụng nó và cái vị chua của nó đó người ta cũng tận dụng để người ta làm các cái thức ăn như là chế biến như gỏi.
Như chế biến các thành phần.
Thay vì sử dụng giấm hay thay vì sử dụng những loại cần chua.
Đôi khi nó cũng được sử dụng để làm cho các cái thực phẩm mà để lâu mà luôn luôn nó giữ được vừa có vị chua mà vừa cái màu sắc bắt mắt.
Trong khi người bán măng sử dụng vô tội vạ hóa chất công nghiệp.
Thì người mua dù có cảnh giác chừng nào cũng khó tránh khỏi thực phẩm bẩn.
Lựa chọn muốn mua ở trong siêu thị á, chị nếu mà chị mua ở siêu thị mà chị có cái màu vàng nhiều là chị ít có mua lắm.
Thì tôi cũng hơi lo vấn đề đó, nếu mà mua những cái đồ đó thì tôi mua người quen.
Cái măng mà có hóa chất thì chúng ta thấy măng nó màu tươi, rất đẹp, bóng lưỡng.
Khi mà chúng ta bẻ thử thì chúng ta thấy nó rất là giòn, rất là dễ bẻ.
Còn cái măng mà tự nhiên thông thường là cái màu vàng, màu vàng tối, màu vàng xỉn chứ không được tươi.
Và cái quan trọng là dai, chúng ta bẻ nó sẽ không có dễ gãy, dễ giòn như là cái măng hóa chất.
Để bảo vệ mình trước tác hại của măng ngâm hóa chất, tốt nhất người tiêu dùng nên chọn mua các loại măng tươi còn nguyên vỏ, không qua ngâm tẩm.
Khi mua măng về, cần rửa sạch và luộc kỹ trước khi chế biến.
Điều này vừa loại bỏ hóa chất ngâm măng, vừa góp phần loại độc tố trong măng. Đối với măng ngâm nước bán ngoài chợ, cũng nên cẩn trọng với loại măng trắng mềm vì rất.
đối với măng ngâm nước bán ngoài chợ cũng nên cẩn trọng với loại măng trắng mềm vì rất có thể măng đã được bảo quản bằng hóa chất
tuy nhiên người tiêu dùng không nên ăn quá nhiều măng tươi vì trong măng chứa hẳn lượng cyanide rất cao là chất rất độc với cơ thể